Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và khởi tố bị can đối với Phạm Văn Cường, 24 tuổi, trú tại quận Dương Kinh, Hải Phòng và Vũ Văn Thăng, 23 tuổi, trú huyện An Dương, Hải Phòng về hành vi giết người.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, hồi 21 h 30 phút ngày 30 tháng 8, Phạm Trung Đông 37 tuổi, Nguyễn Đức Kiên 36 tuổi, Bùi Đình Trọng 33 tuổi đều trú tại quán Toan, quận Hồng Bàng, Hải Phòng.
Điều khiển xe ô tô chạy trên đường Hải Triều Quán Toan đã mâu thuẫn với một số thanh niên khác đi trên xe ô tô 4 chỗ màu đen hiện chưa rõ biển kiểm soát.
Quá trình xô xát, Cường và Thăng là một trong số những thanh niên đi trên chiếc xe ô tô màu đen đã dùng súng ngắn K59 và K54 bắn về hướng của Đông Trọng Kiên hai phát đạn rồi bỏ trốn.
Hậu quả anh Bùi Đình Trọng bị trúng đạn và đã chết khi đang cấp cứu tại bệnh viện.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Còn vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý hàng chục thanh niên đánh nhau.
Gây mất an ninh trật tự trong đêm làm nhiều người bị thương xảy ra vào rạng sáng ngày 8 tháng 9 tại phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 8 tháng 9, Lâm Tú Kiện cùng 7 thanh niên khác đang nhậu tại quán phố đêm trên đường Lý Thái Tổ, phường Mỹ Long.
Thì xảy ra mâu thuẫn với nhóm của Nguyễn Phú Quý và Nguyễn Vũ Linh nhậu bàn kế bên.
Nhóm của Kiện đánh Quý gây thương tích nặng.
Thấy Quý bị nhiều đối tượng vây đánh, Linh chạy đến can ngăn thì bị nhóm của Kiện dùng ly thủy tinh và vỏ chai bia.
Đánh Linh gây thương tích.
Hoảng sợ, Linh bỏ chạy vào trong quán lẩn trốn.
Các đối tượng tiếp tục dùng ly và vỏ chai bia ném vào quán.
Hậu quả vụ ẩu đả đã làm nhiều đối tượng bị thương.
Riêng Quý, Linh bị thương nặng và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó, công an phường Mỹ Long phối hợp cùng với lực lượng cảnh sát 113 đưa các đối tượng liên quan về trụ sở làm việc.
Cũng vào sáng ngày hôm nay tại Bình Định, Tòa án Nhân dân huyện Tuy Phước đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự.
Và tuyên phạt bản án hơn 20 năm tù giam cho 9 bị cáo về tội cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do có mâu thuẫn trong việc nợ nần tiền bạc, ngày 2 tháng 9 năm 2000.
Đối tượng Trần Văn Tình, trú tại huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Cùng một số đối tượng mang theo hung khí đến nhà của Nguyễn Viết Tuyên, trú tại huyện Tuy Phước.
Để đòi nợ. Hai nhóm của Tình và Tuyên lao vào đánh nhau khiến nhiều người bị thương tích.
Trong đó có Nguyễn Hồ Vĩnh Linh bị thương có tỷ lệ thương tật là 35.
Hành vi trên không chỉ thể hiện tính côn đồ mà còn gây mất trật tự địa phương, khiến nhân dân bất bình.
Lực lượng cảnh sát hình sự công an các tỉnh Quảng Nam và Nam Định vừa triệt xóa thành công nhiều tụ điểm đánh bạc.
Bắt giữ hàng chục đối tượng, thu giữ hơn 2 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tăng vật có liên quan.
Chiều mùng 6 tháng 9, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam đã tấn công triệt xóa hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức ghi đề.
Trên địa bàn phường An Sơn, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Lực lượng công an đã bắt quả tang 9 đối tượng gồm Lương Mậu A, Nguyễn Tấn Tân, Huỳnh Tấn Khanh, Phạm Khánh.
Đỗ Thị Ánh Đào, Nguyễn Thị Hòa, Bùi Thị Quỳnh Ly, Nguyễn Thị Thạch Anh và Phạm Thị Thu Hà.
Tăng vật thu giữ gồm 52 tịch đề, 70 triệu đồng và nhiều đồ vật liên quan.
Được biết trong quá trình bị bắt, tổng số tiền ghi đề tại nhà các đối tượng là trên 350 triệu đồng.
Ngoài ra kiểm tra nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an còn tạm giữ số tiền gần 2 tỷ đồng.
Và nhiều tài liệu đồ vật liên quan đến việc ghi số đề để tiếp tục điều tra.
Tại Nam Định, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa triệt xóa thành công một ổ nhóm đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền tại xã Yên Đồng, huyện Ý Yên, bắt 20 đối tượng, thu trên 100 triệu đồng.
Các dụng cụ đánh bạc, một xe ô tô, ba xe máy, ba xe điện, 20 điện thoại di động và một số vật chứng khác.
Ổ nhóm đánh bạc này do các đối tượng cầm đầu gồm Đoàn Đình Hảo, Hà Tiến Vượng, Vũ Thế Phương.
Trịnh Quốc Tấn và Nguyễn Viết Khoa. Mỗi con bạc nhập cuộc sẽ phải nộp từ 200 đến 500 nghìn đồng tiền vào cửa.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Nam Định đã tạm giữ 12 đối tượng và đang tiếp tục củng cố hồ sơ để ra quyết định khởi tố vụ án.
Với thủ đoạn làm quen qua mạng xã hội rồi mượn xe nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng gồm Ngô Quang Hiển, Phạm Văn Sự và Nguyễn Văn Vũ vừa bị công an huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Riêng đối tượng Trương Minh Trí, 18 tuổi, cho tại ngoại.
Nhận được tin báo của nhiều người dân bị nhóm thanh thiếu niên lừa đảo lấy mất xe mô tô.
Công an huyện Gò Dầu đã tiến hành điều tra và đến ngày 7 tháng 9 bắt giữ 6 đối tượng liên quan, thu giữ 3 xe mô tô. Cái gì Vũ?
Qua làm việc, cả nhóm khai nhận cầm đầu hoạt động của nhóm là Phạm Văn Sự.
Thủ đoạn của chúng là các đối tượng nữ hàng ngày lên mạng xã hội Facebook hoặc Zalo để kết bạn làm quen với các nam thanh niên.
Sau khi tạo được mối quan hệ thân thiết sẽ hẹn gặp mặt rồi giả vờ mượn xe.
Sau đó chiếm đoạt xe rồi tẩu thoát.
Các xe lừa đảo được chúng giao lại cho các đối tượng nam mang qua Campuchia bán lấy tiền mua ma túy về cả nhóm sử dụng và tiêu xài.
Với phương thức thủ đoạn như trên, chúng đã thực hiện 7 vụ trên địa bàn huyện Gò Dầu với tổng giá trị tài sản là khoảng 140 triệu đồng.
Hai đối tượng là Đỗ Sim Thi và Nguyễn Văn Kiệt cùng chú tại xã Vĩnh An, huyện Ba Chi.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Trôm, tỉnh Bến Tre bắt khẩn cấp để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Trước đó vào tối ngày 25 tháng 6 năm 2016, do không có tiền tiêu xài nên Thi chạy xe máy chở Kiệt đi tìm người có tài sản để cướp giật.
Khi đến khu vực ấp Tân Phước, xã Tân Thanh, huyện Giồng Trôm, thấy ông Bùi Văn Bằng chở vợ là bà Lưu Thị Nết đang lưu thông phía trước.
Thi cho xe máy vượt lên để Kiệt ngồi phía sau giật lấy túi của bà Nết.
Bên trong có 6 cây vàng SJC, một nhẫn vàng 18K cùng số tiền 18 triệu đồng. Sau đó cả hai chạy về hướng huyện Ba Chi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Giồng Trôm xác định Đỗ Sinh Thi và Nguyễn Văn Kiệt chính là thủ phạm trong vụ cướp giật trên.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi của mình.
Thời gian gần đây nổi lên một số vụ mất trộm xe máy.
Việc người dân chủ quan, thiếu cẩn trọng trong việc bảo quản tài sản đã tạo ra nhiều sơ hở để tội phạm trộm cắp dễ dàng thực hiện hành vi phạm tội.
Phản ánh sau của nhóm phóng viên ANTV Lạng Sơn.
Đối tượng Phan Xuân Minh quê Hà Tĩnh là đối tượng nghiện ma túy, không nghề nghiệp, đã có 3 tiền sự về các tội cố ý gây thương tích, trộm cắp tài sản và đánh bạc.
Liên tiếp trong một thời gian ngắn, đối tượng Minh đã gây ra 4 vụ trộm xe máy.
Tại các tỉnh Hà Tĩnh, Thanh Hóa, Lạng Sơn.
Tài sản trộm được, đối tượng bán rẻ để lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Khi tiêu xài hết lại tiếp tục đi lang thang để trộm cắp.
Khi Minh đang phá khóa lấy trộm chiếc xe máy tại địa bàn huyện Chi Lăng thì bị bắt quả tang.
Còn đây là hai đối tượng vừa bị công an huyện Tri Lăng khởi tố về tội trộm cắp tài sản.
Mặc dù đang là công nhân của một công ty khai thác đá xây dựng.
Song hai đối tượng Hà Văn Tráng và Hà Văn Hiệp cùng chú tại Bắc Giang lại rủ nhau đi trộm cắp.
Dùng cái sắt mài bẹt nhọn sẵn ở nhà để phá khóa điện.
Đi thấy con xe nào mà sơ hở thì mình bẻ khóa, mình lấy ạ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn đã xảy ra gần 70 vụ trộm cắp tài sản.
Gây thiệt hại gần 1 tỷ đồng, trong đó trộm cắp xe mô tô chiếm đa số. Đối tượng phạm tội.
Chủ yếu là thanh thiếu niên ham chơi, đua đòi, một số có nhiều tiền án tiền sự. Một số công dân trên địa bàn thành phố là hết sức chủ quan, đó là khi mà dừng xe trước cửa nhà thì là có một cái sở đó là nhiều trường hợp là trình báo là dựng xe và vẫn cắm chìa khóa ở khóa điện. Do đó đã tạo điều kiện cho một số đối tượng là có thể là họ đi ngang qua thôi nhưng mà thấy cái sơ hở thì là đã nảy sinh cái lòng tham, nó là lên xe lấy trộm.
Để tiếp tục thực hiện có hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm trộm cắp.
Lực lượng công an sẽ phối hợp với chính quyền cơ sở làm tốt công tác quản lý đối tượng sử dụng ma.
Túy, các đối tượng có tiền án, các đối tượng có biểu hiện hoạt động tiêu thụ tài sản phạm pháp.
Bên cạnh đó, đẩy mạnh công tác tuyên truyền trong nhân dân để nâng cao nhận thức và tinh thần.
Cảnh giác với các thủ đoạn trộm cắp.
Đúc rút lại và chúng tôi cũng thấy có những cái khó khăn, đó là các đối tượng hoạt động lưu động trên cái diện rộng và thứ hai sử dụng nhiều phương tiện.
Thay đổi địa điểm liên tục thì cái điều đó nó gây rất nhiều khó khăn cho công tác điều tra.
Làm rõ bắt giữ các đối tượng.
Chúng tôi có cảnh báo đối với bà con nhân dân trong việc quản lý phương tiện đặc biệt.
Xe mô tô của mình rút chìa khóa, khóa càng để tránh cái kẻ gian lợi dụng những cái sơ hở đó.
Và lấy cắp phương tiện.
Những tháng cuối năm, tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Với các phương thức thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh hơn, nhất là các đối tượng ngoại tình trộm cắp lưu động.
Có tính chất chuyên nghiệp.
Vì vậy nhân dân phải hết sức cẩn trọng trong việc bảo vệ tài sản của mình.
Nêu cao tinh thần cảnh giác đối với các đối tượng lạ mặt có những biểu hiện nghi vấn.
Thì nhanh chóng báo tin tố giác tội phạm, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa.
Bộ phận khối không khí mát có dấu hiệu di chuyển xuống phía Nam nên khiến cho mưa tăng hơn.
Tại các tỉnh ở vùng núi, sau đó mưa lan dần trên toàn khu vực Bắc Bộ.
Tại các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ, từ đêm ngày mùng 9 đến ngày 11 có mưa, mưa vừa có nơi mưa to và dông.
Tập trung từ đêm ngày mùng 9 sang ngày mùng 10, sau sẽ giảm xuống diện vài nơi.
Đề phòng có khả năng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Sang ngày 12, trời sẽ có mưa vài nơi, trưa chiều trời nắng.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 22 đến 33 độ.
Khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ, từ đêm nay sang đến rạng sáng ngày mai.
Sẽ xuất hiện mưa rào và dông, sẽ có những điểm mưa vừa đến mưa to.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Mưa rông chỉ tập trung chính trong ngày mai, sau đó mưa tại khu vực sẽ giảm nhanh chóng.
Về tình hình nhiệt độ, trong 3 ngày tới sẽ chưa có cơ hội tăng cao.
Thời tiết vẫn tương đối dễ chịu.
Phổ biến giao động từ 23 đến 32 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế, mưa sẽ tạm thời gián đoạn trong hôm nay và ngày mai.
Thời tiết sẽ khô ráo, nên nhiệt độ tăng nhẹ, trưa chiều dao động từ 31 đến 34 độ.
Một vài điểm còn xấp xỉ 35 độ.
Từ đêm ngày mùng 10, trời sẽ chuyển nhiều mây, mưa rào và rông quay trở lại khu vực.
Nên nhiệt độ giảm nhẹ, mưa tập trung trong đêm ngày mùng 10 và ngày 11.
Sau đó sẽ giảm nhanh xuống diện vài nơi trong ngày 12.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày 11, mưa sẽ xuất hiện nhiều hơn trong ngày và nhiều khả năng.
Bắt đầu từ ngày 12, mưa sẽ còn tiếp tục tăng nhanh, có mưa vừa đến mưa to và dông.
Bà con nơi đây cần hết sức lưu ý với khả năng xảy ra lũ trên hệ thống sông.
và ngập úng cục bộ vùng trũng thấp.
Khu vực Tây Nguyên, từ ngày mùng 10 trời mây.
Thay đổi, ngày nắng gián đoạn, chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Sang ngày 11 và ngày 12, trời nhiều mây, có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Cần đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 22 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ, với hoạt động của giải hội tụ nhiệt đới được hình thành từ ngày 11.
Khiến cho đới gió Tây Nam có điều kiện hoạt động mạnh hơn.
Mưa sẽ có xu hướng tăng nhanh, xuất hiện nhiều nơi trong ngày.
Thậm chí có nơi xuất hiện mưa vừa.

Trong cơn dông, người dân cần lưu ý cảnh giác với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Như là rông sét, gió giật mạnh cũng như là khả năng chập điện ở các khu đô thị đông đúc dân cư.
Nên nhiệt độ được dự báo sẽ không cao, phổ biến dao động từ 29 đến 32 độ.
Phần dự báo thời tiết vừa rồi cũng đã khép lại bản tin 113 online cập nhật của chúng tôi ngày hôm nay.